Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa bắt khẩn cấp và tiến hành khám xét chỗ ở đối với Võ Văn Đặng.
Trú tại phường 1 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi hiếp dâm cướp tài sản xảy ra vào đêm ngày 16.
Dạng sáng ngày 17 tháng 9 vừa qua tại khu nhà ở Ngọc Vân ở phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Vào thời điểm trên, Võ Văn Đặng đã đột nhập vào nhà khống chế bé gái 9 tuổi, yêu cầu đưa tiền vàng.
Sau khi lấy được tài sản gồm tiền, vàng, điện thoại, máy tính xách tay, đối tượng còn thực hiện hành vi đổi bại với nạn nhân rồi bỏ trốn.
Đến 7 giờ sáng cùng ngày, mẹ của nạn nhân về đến nhà thì phát hiện vụ việc nên trình báo cơ quan công an.
Khám xét nơi ở của Đặng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến vụ án và phát hiện nhiều đĩa phim mang nội dung đổi trụy.
Được biết, Đặng là đối tượng có một tiền án về tội giết người, vừa chấp hành án xong lại tiếp tục phạm tội.